Dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, lượng khách đổ về thành phố Đà Lạt để tham quan nghỉ dưỡng và đón chào năm mới rất đông.
Nhận định dịp Tết là thời điểm du xuân nên hầu hết các khách sạn, nhà nghỉ, điểm tham quan du lịch trên địa bàn Đà Lạt đã chuẩn bị chu đáo để phục vụ tốt du khách trong dịp Tết này.
Tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành cấm xe ô tô trên 16 chỗ ngồi, không bao gồm xe buýt công cộng.
Lưu thông tạm thời theo chiều lên đèo Plen và đi hướng đèo Mimosa từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 6 Tết Nguyên đán.
Theo ghi nhận của phóng viên, tại các cơ sở lưu trú du lịch, giá phòng tăng lên gấp 2 đến 5 lần so với ngày thường.
Tuy nhiên, đã có sự công khai niêm yết giá nên chưa ghi nhận bất kỳ sự phàn nàn nào từ phía du khách.
Theo dự báo trong những ngày tới, lượng khách đến Đà Lạt tiếp tục gia tăng và Đà Lạt vẫn có thể đáp ứng nhu cầu nghỉ dưỡng của du khách.
Tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Triển khai nhiều giải pháp đảm bảo tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông, vệ sinh an toàn thực phẩm.